Gian cảnh lừa bán thuốc quý giả để chiếm đoạt tiền gây xôn xao dư luận.
Một nhóm đối tượng từ thành phố Hồ Chí Minh đến tỉnh Đắk Lắk vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk truy bắt.
Ngày 28 tháng 7, bà Phạm Thị Dung đến công an phường trình báo về việc bị một nhóm đối tượng thôi miên lừa bán thuốc giả.
Chiếm đoạt gần 10 triệu đồng.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột phối hợp với công an phường Tân Thành.
Nhanh chóng vào cuộc xác minh điều tra.
Con giới thiệu bà là bác sĩ để lấy thuốc, bà bị rối loạn tiền đình.
Chóng mặt này, rồi là hoa mắt, mờ mắt này.
Thì là thôi tôi có bệnh thì là tôi tin tưởng.
Với lại xong đứng đấy đó thì có một người nữa người ta cũng bảo là người ta mua thuốc.
Như thế mà mẹ người ta uống khỏi được mấy năm nay rồi.
Thì thôi mình có bệnh thì mình cũng mua thôi chứ cũng không nghĩ đến tiền bạc.
Ngay sau khi chúng tôi tiếp nhận tin báo thì chúng tôi đã tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Thì qua cái quá trình mà rà soát hiện trường, thu thập camera.
Thì chúng tôi xác định là nhóm đối tượng có hành vi chiếm đoạt tài sản gồm.
3 nữ 2 nam bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Chúng tôi đã xác định là sau khi đối tượng thực hiện hành vi tại địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Sau đó bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột xác định nhóm đối tượng gây án đã tẩu thoát về địa bàn tp Hcm.
Ngày 25 tháng 8, một tổ công tác của Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã tới thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với công an phường 13 quận Tân Bình.
Bắt giữ nhóm đối tượng lừa đảo gồm Trần Thị Thu, 51 tuổi.
Nguyễn Xuân Vinh, 54 tuổi, cùng chú tại tỉnh Nam Định.
Nguyễn Thị Kim Anh, 49 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và Lê Thị Oanh, 51 tuổi, trú tại tỉnh Quảng Ngãi.
Nhóm này do Thu cầm đầu.
Kết quả điều tra ban đầu cho thấy do cần tiền tiêu xài cá nhân.
Nên Thu nảy sinh ý định lừa bán thuốc chữa bệnh là thuốc giả.
Và rủ các đối tượng trong nhóm cùng tham gia.
Thu đặt mua trên mạng xã hội các loại thuốc bắc.
Và 10 hộp giấy có in tên Phong Quế Chi, Viện Khoa học 103, 108 về đóng gói.
Xác định tại thành phố Hồ Chí Minh khó lừa đảo.
Các đối tượng rủ nhau lên thành phố Buôn Ma Thuột thuê khách sạn.
để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Trước khi thực hiện, Thu bàn bạc phân công nhiệm vụ cho từng người.
Cụ thể, Vinh giả làm bác sĩ.
Đứng ở khu vực gần nơi Thu tiếp cận người mua thuốc.
Kim Anh sẽ hỗ trợ đưa ra thông tin gian dối.
Đây là thuốc quý.
Người nhà đã mua uống và lành bệnh.
Để tạo lòng tin cho bị hại.
Còn Oanh đứng từ xa cảnh giới.
Ngày 28 tháng 7, nhóm đối tượng trên đến ngã tư đường Mai Hắc Đế.
Giải Phóng, phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tiếp cận bà Dung.
Rồi gian cảnh lừa bán thuốc giả.
Chiếm đoạt chín chín.
Triệu đồng. Chúng tôi lên đến Buôn Mê.
Thì tiếp cận những người già.
Giới thiệu đây là những loại thuốc quý của bệnh viện.
Là phải đăng ký mới được.

Người thì làm bác sĩ.
Người thì làm nhân viên bán thuốc.
Và người thì cảnh giới.
Và nói là người nhà vào uống.
Uống thuốc và khỏi rồi.
Ngoài vụ việc trên.
Các đối tượng khai nhận.
Với thủ đoạn tương tự.
Đã thực hiện trót lọt bốn vụ lừa đảo khác.
Ở tỉnh Đắk Lắc.
Cơ quan công an thông báo.
Ai là bị hại của nhóm đối tượng trên?
Sớm đến công an thành phố Buôn Ma Thuột trình báo.
Để được xử lý theo quy định.
Công an huyện Đức Hòa.
Tỉnh Long An vừa tạm giữ.
cơ quan huyện đức hòa
Đối tượng Nguyễn Tấn Vinh.
Tuổi, trú tại huyện Đức Hòa.
Để điều tra về hành vi giết người.
Vào khoảng 12 giờ trưa qua.
Tại nhà anh Trần Đỗ Thái Dương.
Ở ấp An Thuận, xã An Ninh Đông, huyện Đức Hòa.
Giữa anh Dương và Nguyễn Tấn Vinh.
Xảy ra mâu thuẫn.
Vinh đã rút con dao giấu sẵn đâm liên tục vào người.
Khiến anh Dương bị thương nặng.
Đối tượng Vinh bị bắt giữ.
Thu giữ hung khí và đưa về cơ quan công an lấy lời khai.
Hiện nạn nhân đang điều trị.
Tại bệnh viện Chợ Rẫy tp Hcm.
Và đã qua cơn nguy kịch.
Liên quan đến vụ nhóm người rượt đuổi.
Đánh một tài xế xe con trên cao tốc Long Thành Dầu Giây.
Ngày hôm qua, Công an thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Bước đầu đã xác định được nguyên nhân vụ việc.
Theo trình bày của anh Nguyễn Hoàng Tú.
Trú tại quận Tân Bình.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Vào khoảng 16 h ngày 24 tháng 8.
Anh chạy xe ô tô trên cao tốc Long Thành Dầu Giây.
Theo hướng từ.
Đồng Nai về thành phố Hồ Chí Minh.
Trong lúc di chuyển.
anh bị người điều khiển xe ô tô năm mươi một g hai nghìn tám trăm mười bảy
Chạy vào làn đường ưu tiên.
Vượt lên ép xe.
Liên tục chỉ tay ném chai nước suối vào xe của anh.
Sau đó xe ô tô 16 chỗ cũng chạy lên.
Cả hai xe kè xe anh Tú suốt quãng đường dài trên cao tốc.
Khi đến đường dẫn xuống vòng xoay Phú Hữu.
Xe của anh Tú bị chặn lại.
và bị nhóm người đi ô tô dùng điếu cày, gậy sắt đánh tới tấp.
Qua làm việc.
Hai người trong nhóm đánh anh Tú cho biết.
Trong lúc di chuyển trên quốc lộ 51.
Xin vượt xe anh Tú nhưng không được.
Nên đã rượt theo và chặn xe đánh anh Tú.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định.
Lực lượng chức năng huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Đang tiếp tục điều tra nguyên nhân vụ cháy xe tải.
Chở vỏ hạt điều trên quốc lộ 51.
Theo thông tin ban đầu.
Vào khoảng 2 rưỡi sáng.
Xe tải đang đi trên quốc lộ 51.
Hướng từ thành phố Vũng Tàu đến thành phố Biên Hòa.
Khi tới địa phận xã Long An, huyện Long Thành.
Tài xế bất ngờ phát hiện lửa bốc lên.
Từ bánh xe phía sau.
Nên tấp vào lề đường.
Dùng bình chữa cháy mini trên xe.
để dập lửa nhưng bất thành.
Do trên xe chứa vật liệu dễ cháy là vỏ hạt điều.
Ngọn lửa nhanh chóng bao trùm toàn bộ chiếc xe.
Lực lượng chức năng nhanh chóng khống chế đám cháy.
Vụ cháy xảy ra vào rạng sáng.
Thời điểm này ít phương tiện lưu thông trên quốc lộ.
Nên không xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông.
Nguyên nhân ban đầu có thể xuất phát.
Từ sự cố bánh xe gây cháy.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục thống kê thiệt hại.
Và điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Thưa quý vị.
Sau 2 ngày xét xử vào chiều ngày 26 tháng 8.
Phiên tòa xét xử cựu.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Và 14 bị cáo trong vụ.
Nâng khống giá cây xanh tại Hà Nội.
Kết thúc phần tranh luận.
Trước khi nghị án, hội đồng xét xử.
Đã cho các bị cáo được nói lời sau cùng.
Phần lớn các bị cáo đều bày tỏ.
Sự cảm ơn hội đồng xét xử.
Đã điều hành phiên tòa.
Một cách công tâm, khách quan.
Tại phiên tòa đã phân hóa vai trò phạm tội.
Của từng bị cáo.
Cân nhắc các tình tiết giảm nhẹ của các bị cáo.
Để đưa ra mức án đề nghị.
Các bị cáo cũng bày tỏ sự ăn năn hối hận.
Mong hội đồng xét xử cho được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Bị cáo Nguyễn Đức Trung.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Mong muốn hội đồng xét xử.
Ghi nhận công sức của các cán bộ nhân viên công ty công viên cây xanh.
Do suốt 3 năm thực hiện dự án.
Các cán bộ nhân viên tại đây.
Đã thức đêm trồng cây.
Để đảm bảo an toàn giao thông.
Tránh bụi bặm.
Ảnh hưởng tới cuộc sống của người dân.
Do vậy, bên cạnh việc xin giảm án cho mình.
Bị cáo Trung cũng mong hội đồng xét xử.
Xem xét giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo khác.
Đặc biệt là các bị cáo thuộc công ty công viên cây xanh.
Chiều ngày 28 tháng 8.
Hội đồng xét xử sẽ tuyên án.
Công an tỉnh Bắc Giang vừa khởi tố.
Bị can về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và làm giả con dấu tài liệu.
Của cơ quan tổ chức.
Gồm Mạc Đăng Thanh sinh năm 1992.
Trú tại xã Xuân Hương, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
nguyễn thị thanh hiếu sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi tám
Nguyễn Thị Kim Thúy sinh năm 1973.
và lê quý thanh sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi tám
Đều trú tại thành phố Hà Nội.
Từ năm 2020 đến nay.
Đối tượng Mạc Đăng Thanh.
Đã giả danh cán bộ thuộc một tổng cục của Bộ Quốc phòng.
Và Thanh tra Bộ Quốc phòng.
Rồi được chuyển sang làm phó vụ trưởng.
Ban Nội chính Trung ương.
Đồng thời cũng giả danh là phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thương mại và Dịch vụ Huy Hoàng.
Có trụ sở tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Để lừa đảo chiếm đoạt gần 10 tỷ đồng.
Của một số công ty cá nhân.
Dưới hình thức chạy xin việc, chạy dự án, chạy án.
Các đối tượng Nguyễn Thị Kim Thúy.
Lê Quý Thanh và Nguyễn Thị Thanh Hiếu.
Lừa đảo chiếm đoạt gần 3 tỷ đồng.
và 15.000 đô la Mỹ.
Với hình thức đưa ra những thông tin.
Mình là nhân viên ngân hàng.
Nên có mối quan hệ với các cán bộ cấp cao của Bộ Tài chính.
Và một số người đầu ngành.
Có thể vay vốn với lãi suất cho các doanh nghiệp.
Có thể chạy chức.
Xin làm chủ đầu tư thi công.
Xây dựng các dự án về công trình đô thị.
Nâng cấp sửa chữa.
Xin được các dự án ở khu công nghiệp.
Khám xét khẩn cấp nơi ở và nơi làm việc của các đối tượng.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã phát hiện.
Thu giữ nhiều tang vật có liên quan đến vụ án.
Trong đó có một số dấu tròn của các công ty doanh nghiệp.
Giấu chức danh các loại.
Biển xanh xe ô tô.
Giấy chứng nhận quân đội nhân dân được xác định là giả.
Tòa nhân dân tỉnh Đắk Lắc.
Vừa mới mở phiên tòa phúc thẩm.
Đối với 4 bị cáo gồm Lò Tư Kế.
Và vợ là Cà Thị Thủy.
Trú tại quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Huỳnh Tấn Tài.
Trú tại tỉnh Gia Lai.
Và Võ Thị Nguyệt.
Trú tại tỉnh Nghệ An.
Về hành vi lừa chạy dự án khai thác ba mỏ vàng.
Theo cáo trạng vào đầu tháng 5 năm 2000.
Tài muốn làm thủ tục xin giấy phép thăm dò khai thác vàng.
Tại ba địa điểm ở tỉnh Quảng Nam, Lâm Đồng và Bình Phước.
Nhưng bản thân lại không có khả năng.
Thông qua mối quan hệ xã hội.
Tài đã gặp được Nguyệt và đặt vấn đề.
Nhờ xin giấy phép.
Sau đó Nguyệt đưa Tài ra thành phố Hà Nội.
Để gặp vợ chồng Kế.
Là người tự.
Xưng có nhiều mối quan hệ.
Với lãnh đạo trung ương.
Có thể xin được giấy phép khai thác vàng.
Tại Hà Nội.
Vợ chồng Kế đồng ý giúp Chi.
Với số tiền ban đầu là.

Sau khi đặt máy.
Khai thác thành công mỗi ngày.
Tài phải chi trả cho Kế là 2 tỷ đồng.
Để có tiền đưa cho vợ chồng Kế.
Tài đã đưa ra.
Thông tin gian dối.
Để lừa một người dân.
Ở thành phố.

Góp vốn với số tiền là 6 tỷ đồng.
Sau khi nhận được tiền.
Các đối tượng không liên hệ.
Với bất kỳ cá nhân, cơ quan tổ chức nào.
Để làm hồ sơ thủ tục pháp lý.
Xin cấp giấy phép thăm dò khai thác vàng.
như đã thỏa thuận.
Kết thúc phiên tòa.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt.
Huỳnh Tấn Tài 20 năm tù giam.
Lò Tư Kế 18 năm tù giam.
Cà Thị Thủy 17 năm tù giam.
Võ Thị Nguyệt 10 năm tù giam.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khi trong người có rượu.
Đối tượng Đạt nghe tin.
Bạn gái xảy ra mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Nên đã nhắn tin rủ bị hại đánh nhau.
Và đã cùng cha ruột của mình dùng dao tự chế.
Chém tử vong người này.
Công an tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự.
Hai cha con Huỳnh Chí Thành và Huỳnh Tiến Đạt.
Để tiếp tục điều tra.
Về hành vi giết người.
Thông tin ban đầu giữa Đạt và Nguyễn Phúc Huy.
Xảy ra mâu thuẫn trên mạng xã hội Facebook từ trước.
Ngày 25 tháng 8.
Đạt nghe tin bạn gái xảy ra mâu thuẫn.
Với bạn gái của Huy trên mạng xã hội.
Nên Đạt đã nhắn tin rủ Huy chém nhau.
Sau đó Huy mang theo một con dao đến nhà Đạt.
Thì tiếp tục xảy ra mâu thuẫn thách thức chém nhau.
Lúc này, Thành, cha ruột của Đạt.
Đi từ trên tầng xuống.
Đạt đã lấy hai cây dao tự chế.
Ra đánh nhau với Huy.
Trong lúc xô xát.
Huy đã bị hai cha con Đạt dùng dao tự chế.
Chém nhiều nhát vào người.
Khiến Huy tử vong sau đó.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi.
Vừa tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Thanh Minh Hoàng.
Sinh năm 1988.
Trú tại huyện Sơn Tịnh.
Về tội tàng trữ trái phép chân ma túy.
Và nhiều vũ khí, hung khí nóng.
Qua công tác nắm tình hình.
Lực lượng công an đã phát hiện.
Tượng Hoàng tàng trữ một khẩu súng.
9 viên đạn chỉ.
Khám xét nhà của đối tượng Hoàng.
Ở thôn Hà Nhai Bắc.
Xã Tịnh Hà, huyện Sơn Tịnh.
Phát hiện tạm giữ 8 khẩu súng các loại.
Viên đạn trì.
Nhiều viên đạn bi.
Hai quả tròn bằng kim loại có hình dạng giống với lựu đạn.
Hai bình xịt hơi cay.
Một số bộ phận của súng.
9 dao kiếm các loại.
Ba túi ni lông có chứa ma túy.
Thưa quý vị.
Là địa bàn giáp danh.
Với nhiều địa phương trong và ngoài tỉnh Đồng Nai.
Nên huyện Cẩm Mỹ.
Là địa bàn thường xuyên được các loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm ma túy.
Chọn làm nơi ẩn náu và hoạt động.
Thời gian qua, công an huyện đã tập trung triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đồng thời quyết liệt đấu tranh chấn áp loại tội phạm này.
góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Thời gian gần đây.
Hoạt động tội phạm ma túy trên địa bàn huyện Cẩm Mỹ.
Vẫn diễn biến phức tạp.
Các con nghiện hoạt động với nhiều phương thức, thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt.
Nhưng với quyết tâm ngăn chặn tội phạm ma túy.
Công an huyện đã chỉ đạo các lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Tăng cường đấu tranh chấn áp tội phạm.
Qua đó, từ đầu năm đến nay đã phát hiện triệt phá 22 vụ.
Bốn đối tượng có hành vi mua bán, tàng trữ.
Tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy.
Mới đây, lực lượng công an bắt quả tang đối tượng Trương Thị Linh và Bùi Văn Hùng.
Đang có hành vi mua bán ma túy tại ấp 2.
Xã Xuân Tây.
Thu giữ một gói ma túy trọng lượng 20 gram.
Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai cũng vừa bắt quả tang 6 đối tượng.
Tuổi đời từ 19 đến 31.
Trú tại tỉnh Đồng Nai đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại khu vực dãy thuộc ấp Lò Than, xã Bảo Bình.
Qua điều tra, cơ quan công an còn xác định thêm hai đối tượng khác.
Cùng tham.
Sử dụng.
Nên đã tiến hành bắt giữ.
Khám xét nơi ở của Nguyễn Phi Hùng.
Công an phát hiện Võ Duy Long và Trần Văn Giang.
Đang trong tình trạng phê ma túy.
Thu giữ hai gói ma túy tổng hợp.
Một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Cùng một số vật chứng khác có liên quan.
Tôi là người nghiện ma túy.
Không có nghề nghiệp.
Lấy ma túy về để bán cho cái con nghiện.
Để có tiền tiêu xài.
Rà soát từng phần.
Và cử trinh sát xuống các xã.
Để rà soát trực tiếp.
Rà soát luôn.
Và phân loại các đối tượng.
Để đưa vào quản lý giáo dục.
Làm tốt các cái công tác tuyên truyền.
Từ huyện xuống tới xã.
Và đặc biệt là các trường học.
Để tuyên truyền.
Rồi các học sinh.
Nắm được cái tác hại.
Sử dụng chất ma túy.
Trong 6 tháng đầu năm qua.
Thì chúng ta bắt xử lý.
Tăng 140% đối tượng ma túy.
Thì đã phối hợp với tòa án.
Viện kiểm sát.
Để đưa ra xét xử công khai.
Để phòng ngừa xã hội.
Đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Là trận tuyến luôn nóng bỏng.
Và chắc chắn còn nhiều cam go thử thách.
Ở phía trước.
Do đó, cùng với các biện pháp nghiệp vụ.
Của lực lượng công an.
Người dân cũng phải chủ động tham gia đấu tranh tố giác tội phạm.
Có như vậy, tội phạm ma túy.
Mới có thể được ngăn chặn.
Và đẩy lùi ở huyện giáp danh Cẩm Mỹ.
Thông tin mà chúng tôi vừa mới nhận được.
Một vụ tai nạn hầm lò ở Quảng Ninh.
Xảy ra vào khoảng 19 h 20 phút ngày hôm qua.
Tại phân xưởng khai thác 3 công ty than vàng danh.
Đã khiến cho 4 công nhân bị vùi lấp tử vong.
Bốn công nhân gặp nạn gồm.
Lương Hoài Nam, Nguyễn Đức Thảo.
Cùng chú tại tỉnh Thái Bình.
Trương Văn Đại, Phạm Tiến Dũng.
Cùng chú tại tỉnh Quảng Ninh.
Ngay sau khi xảy ra sự việc.
Ubnd tỉnh Quảng Ninh đã hỗ trợ 20 triệu đồng.
Cho gia đình mỗi nạn nhân tử vong.
Đồng thời thăm hỏi động viên các gia đình.
Nguyên nhân ban đầu.
Được xác định là trong quá trình làm việc.
Các vỉa than bị tụt lở, vùi lấp.
Những công nhân này.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong khi đó thì đến 7 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước.
Đã tìm thấy thi thể.
Của em Huỳnh Khải An.
Tuổi, học sinh cấp ba.
Sau hơn 2 ngày bị dòng sông Bé.
Cuốn trôi mất tích cách hiện trường 12 km.
Trước đó vào khoảng 14 giờ chiều.
Ngày 25 tháng 8.
Em Huỳnh Khải An.
Trú tại huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
Cùng với một số bạn rủ nhau đi tắm sông.
Trong lúc tắm ở gần khu vực chân cầu.
An đã bất ngờ bị hụt chân.
Chìm xuống nước sâu.
Và bị nước cuốn mất tích.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước.
Đã huy động lực lượng.
Triển khai phương án tìm kiếm nạn nhân.
Tuy nhiên do lòng sông bé rộng.
Nước chảy xiết.
Lại có nhiều cây cối ở hai bên.
Nên công tác tìm kiếm gặp rất nhiều khó khăn.
Sau hơn 2 ngày đêm tích cực tìm kiếm.
Nạn nhân đã được tìm thấy cách hiện trường.
Tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Cầu sắt Tà Năng 2.
Ở trên đường dt bảy.
Đã bị sập.
Khi mà một chiếc xe bồn trộn bê tông chạy qua.
Vào sáng ngày 26 tháng 8.
Vào thời điểm xảy ra vụ.
Việc xe bồn trộn bê tông.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Triệu Khánh.
Đang lưu thông trên hướng từ xã Đà Loan.
Đi xã Tà Năng.
Khi đến đoạn giữa cầu.
Thì chiếc cầu sắt bất ngờ bị gãy.
Khiến cho trục bánh sau của xe sập.
Rồi cả chiếc xe lật xuống suối.
Lúc này, tài xế xe bồn đã kịp thời.
Nhảy ra khỏi cabin và may mắn thoát nạn.
Vụ việc đã khiến cho cây cầu bị hư hỏng.
Giao thông khu vực bị chia cắt.